Thưa quý vị, vào ngày 10 tháng 12 vừa qua, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi đối thoại trực tiếp với người nông dân đồng bằng sông Cửu Long.
Để nghe tâm tư, nguyện vọng cũng như trả lời các câu hỏi của người dân.
Cụ thể nội dung buổi đối thoại cũng như ý nghĩa quan trọng của nó như thế nào, chúng ta hãy cùng đến với phần trình bày của biên tập viên Hoàng Trang.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2.
Thưa quý vị, chúng ta đang từng bước xây dựng một chính phủ kiến tạo phát triển, tức là một chính phủ hành động biết lắng nghe và đón nhận tín hiệu từ thực tiễn.
Thông qua những buổi đối thoại trực tiếp này, người đứng đầu chính phủ có thể nắm bắt được tâm tư, nguyện vọng của người nông dân.
Để phân tích về vấn đề này, chúng ta có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Chí Ngọc, Phó Chủ tịch kiêm Tổng thư ký Tổng hội Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Trước tiên thì xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân. Ngay sau đây thì xin mời ông cùng với quý vị khán giả.
Chúng ta sẽ theo dõi những hình ảnh trong cuộc đối thoại của Thủ tướng Chính phủ với người nông dân vừa qua.
Khoảng 300 nông dân đại diện cho hàng chục triệu hộ nông dân trên cả nước đã nêu những băn khoăn, lo lắng, thắc mắc đến với người đứng đầu chính phủ.
Tập trung vào ba nhóm vấn đề chính: tiêu thụ nông sản, sản xuất nông nghiệp sạch theo hướng nâng cao giá trị, phát triển bền vững.
Nhóm câu hỏi về đất đai, môi trường, biến đổi khí hậu và vốn, nhóm câu hỏi về nông thôn mới và các vấn đề xã hội ở nông thôn.
Mở đầu giải đáp những vấn đề vướng mắc của nông dân đặt ra, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ rất hoan nghênh và mong muốn lắng nghe nhiều ý kiến của bà con vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề bởi biến đổi khí hậu. Sắp tới, theo Thủ tướng, cuộc đối thoại sẽ tổ chức tại khu vực miền Trung để có chính sách sát hơn với từng vùng.
Vâng, thưa ông, vừa qua thì Thủ tướng Chính phủ đã có cuộc trao đổi với nông dân đồng bằng sông Cửu Long. Ông đánh giá như thế nào về nội dung của cuộc đối thoại này ạ? Đây là.
Thứ hai, Thủ tướng gặp mặt với các hộ nông dân. Cái cuộc gặp mặt này là một thể hiện sự quan tâm của chính phủ, sự quan tâm của cá nhân thủ tướng đối với lĩnh vực nông nghiệp, nông dân và nông thôn.
Điều đó để chính phủ lắng nghe, trực tiếp Thủ tướng lắng nghe những tâm tư nguyện vọng, những ý kiến, kể cả những thắc mắc và đặc biệt những vướng mắc trong sản xuất nông nghiệp.
Nói chung, sản xuất nông nghiệp ở vùng đồng bằng sông Cửu Long nói riêng.
Và vì vậy là nông dân nói chung rất phấn khởi, các ngành, các cấp mà có liên quan trực tiếp cũng hết sức quan tâm và đặc biệt chú ý lắng nghe để tiếp thu những ý kiến chỉ đạo trực tiếp từ Thủ tướng.
Theo ông đánh giá thì các cấp chính quyền có nên có những cái cuộc đối thoại trực tiếp với người dân để lắng nghe ý kiến của người dân không?
Chúng ta thấy rõ ràng là chính phủ là hành động, chính phủ là rất quyết tâm. Thì không lẽ nào các cấp, các ngành lại không vào cuộc. Mà tôi cho rằng đây mới là vấn đề quan trọng.
Đây mới vấn đề quyết định, vì chính phủ hành động, chính phủ kiến tạo, nhưng mà cả hệ thống chính trị, đặc biệt là ở cấp cơ sở, không vào cuộc thì những khó khăn, những vướng mắc của người nông dân sẽ không được giải quyết.
Chúng ta thì đang xây dựng chính phủ kiến tạo. Vậy thì ông đánh giá như thế nào về vai trò của việc lắng nghe ý kiến của người nông dân?
Việc lắng nghe ý kiến trực tiếp của người nông dân mà để người nông dân được phát biểu, đó là chính là tâm tư nguyện vọng.
Đó chính là cơ sở của niềm tin và chính điều đó sẽ giúp cho Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và đặc biệt của các bộ, ban ngành, của các cấp nữa tham mưu, lắng nghe một cách đầy đủ những tâm tư nguyện vọng đó.
Và biết đề xuất những vấn đề gì, biết đưa ra những chương trình, biết đưa ra những kế hoạch làm sao đó nó phải có ý nghĩa thiết thực đối với cái sự phát triển của nông nghiệp và của người nông dân.
Vai trò của chính quyền là tạo lòng tin cho người dân.
Vậy thì theo ông chúng ta cần phải làm gì để phát triển nông nghiệp trong bối cảnh mà rủi ro và thiệt hại thì đang nghiêm trọng như hiện nay?
Để củng cố cái niềm tin đó, để truyền cái cảm hứng, khát vọng cho người nông dân.
Vì chính Thủ tướng đã nói là chính phủ thì hành động, nông dân phải tự đổi mới.
Và tôi cho rằng là cái truyền cảm hứng đó với người nông dân là hết sức cần thiết.
Rõ ràng là chúng ta phải củng cố niềm tin, rõ ràng phải khích lệ niềm tin đó.
Và rõ ràng phải kể cả kích động cái ý thức, cái trách nhiệm, cái quyết tâm của người nông dân trước những cái bối cảnh khó khăn của chính bản thân họ và những cái khó khăn của đất nước.
Chúng ta cần phải có những cái giải pháp cụ thể như thế nào để nâng cao niềm tin của người dân đối với chính quyền cũng như là xây dựng chính phủ kiến tạo ạ?
Khía cạnh thứ nhất là đối với chính quyền.
Chính quyền phải đưa ra được những chính sách hết sức thiết thực và hết sức xuất phát từ thực tiễn.
Những chính sách đó phải vào thực tiễn, phải phục vụ cho nông dân, cho doanh nghiệp và cho cái sự phát triển chung của đất nước.
Vì vậy là có chúng ta đã ban hành rất nhiều những cơ chế chính sách.
Nhưng chúng ta phải xem rằng những cơ chế chính sách đó, cái nào vào cuộc sống, cái nào chưa vào cuộc sống, cái nào mà cần phải quyết tâm, phải thúc đẩy nó thì phải thúc đẩy nó bằng mọi giá.
Khía cạnh thứ hai là về phía người nông dân.
Người nông dân của chúng ta với hàng chục triệu hộ nông dân.
Rõ ràng nhà nước đổi mới, chính phủ hành động thì nông dân cũng phải tự đổi mới, không được phép ỷ lại.
Phải vươn lên, phải quyết tâm và phải tổ chức thực hiện đúng những cái định hướng mà nhà nước và các cơ quan nhà nước đã chỉ đạo.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ của ông.
Tuy những cuộc đối thoại như thế này không diễn ra liên tục, nhưng nó đã tạo ra cơ hội để những người nông dân được lên tiếng.
Từ đó tạo tiền đề cho những cuộc đối thoại hay đơn giản là những cuộc trao đổi, sự lắng nghe của chính quyền các cấp với người dân.
Có như vậy, chính quyền và nhân dân mới đồng lòng để xây dựng một chính quyền hiện đại, một chính phủ kiến tạo đúng như chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Và đến đây thì phần trình bày của tôi cũng xin được kết thúc.